Rạng sáng ngày 4 tháng 1, lực lượng chức năng tỉnh Hậu Giang đã phát hiện một phương tiện xe ô tô đang dừng giao hàng bên lề đường quốc lộ 61, đoạn thuộc ấp Tân Long, xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp, nên tiến hành kiểm tra.
Khi thấy lực lượng chức năng, hai nam thanh niên đang giao dịch này đã bỏ chạy, để lại phương tiện và tang vật.
Qua kiểm tra tang vật là 19 bao ni lông, phát hiện bên trong có chứa hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu với tổng số lượng 14.400 bao.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành tạm giữ tang vật và phương tiện để xử lý theo quy định.
Được biết trong năm 2018, lực lượng chức năng của Hậu Giang đã phát hiện, thu giữ và tiêu hủy gần 58.600 bao thuốc lá lậu.